Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh khẩn trương kiểm tra làm rõ vấn đề báo chí phản ánh về việc hàng trăm tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long bị làm luật.
Trước đó, ngày 25 tháng 9, một số báo phản ánh về việc hàng trăm tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh bị làm luật, có việc lạm thu, nhũng nhiễu đối với các tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Về việc trên, Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh khẩn trương kiểm tra làm rõ vấn đề báo nêu trên.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 9 tháng 10 tới đây.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang tạm giữ Lê Huỳnh Phước Rạng, sinh năm 1990 về tội danh cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, Dạng khai nhận vào khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 9, sau khi uống rượu trở về nhà thì thấy cha ruột mình là ông Lê Văn Tài, sinh năm 1965, đang chửi mắng mẹ và vợ mình nên đi ra can ngăn.
Nhưng ông Tài vẫn tiếp tục chửi mắng. Dạng xuống bếp lấy con dao chém nhiều nhát vào tủ gỗ hù dọa, nhưng ông Tài vẫn buông lời thách thức.
Tức giận, Rạng ra tay chém ông Tài từ phía sau gây tổn thương phổi. Hiện công an quận 9 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Huỳnh Phước Rạng. Sau 3 ngày xét xử sơ thẩm vào ngày hôm qua ngày 30 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên.
1 tháng 10 quy định về tờ khai hải quan dùng cho người xuất cảnh nhập cảnh. Bên cạnh đó, thông tư cũng quy định người xuất nhập cảnh có hành lý ký gửi trước hoặc sau chuyến đi, có hàng tạm nhập tái xuất.
Cũng phải khai tờ khai hải quan. Tờ khai hải quan được phát miễn phí tại cửa khẩu sân bay quốc tế.
Lợi dụng ly hôn để trốn nghĩa vụ tài sản bị phạt tiền, đó là quy định tại Nghị định số 67/2015.
Sửa đổi bổ sung hàng loạt mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bổ trợ tư pháp.
Hành chính tư pháp, hôn nhân và gia đình, phá sản doanh nghiệp cũng có hiệu lực thi hành kể từ ngày hôm nay.
Theo đó, hành vi lợi dụng ly hôn để trốn tránh nghĩa vụ tài sản bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Hộ gia đình thuộc hộ nghèo chưa có nhà ở hoặc đã có nhà nhưng nhà ở quá tạm bợ, hư hỏng rột nát.
Sẽ được vay vốn với mức tối đa 25 triệu đồng một hộ từ Ngân hàng Chính sách Xã hội để sửa chữa và xây mới.
Lãi suất là 3% một năm, thời hạn vay 15 năm, thời gian trả nợ tối đa là 10 năm tính từ năm thứ 6 trở đi.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Và tiếp theo chương trình sẽ là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF vừa công bố năng lực cạnh tranh toàn cầu. Theo đó, năng lực cạnh tranh quốc gia của Việt Nam tăng 12 bậc.
Riêng chỉ số về hạ tầng giao thông tăng 9 bậc, từ thứ hạng 76 trong báo cáo năm 2014-2015 tăng lên hạng 67 trong báo cáo.

Và thông tin được đăng tải trên trang 8 báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Đánh giá về chỉ số xếp hạng năng lực cạnh tranh quốc gia nói chung, chuyên gia kinh tế tiến sĩ Lê Đăng Doanh cho rằng.
Đáng mừng nhất trong lần xếp hạng quốc gia lần này, hầu hết các lĩnh vực, kể cả lĩnh vực vốn được coi là hạn chế, cũng đã có những cải thiện, nhất là về mặt thể chế.
Điều này đã thể hiện nỗ lực của chính phủ trong việc thực hiện nghị quyết số 19 về sự bứt phá trên bảng xếp hạng trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Tiến sĩ Lê Đăng Doanh cho rằng, điều này ghi nhận đúng nỗ lực của ngành giao thông vận tải trong việc xây dựng đường cao tốc, cải thiện về giao thông đô thị và nhiều giải pháp khác.
Bằng chứng là đã có nhiều công trình cầu vượt, đường tránh được xây dựng tại các thành phố.
Tình trạng ùn tắc giao thông ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có cải thiện đáng kể.
Chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong cũng nhận định đây là kết quả tất yếu sau những nỗ lực vừa qua của ngành giao thông vận tải.
Có hai điểm nhấn chính trong lĩnh vực giao thông vận tải là chúng ta đã có những dự án ODA rất lớn để xây dựng hạ tầng.
Đặc biệt, ngành giao thông vận tải đã thực hiện khá tốt việc chuyển nhượng, xã hội hóa đầu tư, kể cả thu hút nguồn vốn BOT để xây dựng hạ tầng.
Vì vậy, những đánh giá của WEF là khách quan, phản ánh đúng nỗ lực và thực tế tại Việt Nam.
Đông dài hơn 540 m, rộng 19 m với 4 làn xe, được thiết kế chống động đất cấp 7 và có.
Tuổi thọ 100 năm với tổng số vốn đầu tư 523 tỷ đồng.
Sau khi đưa vào sử dụng, công trình này sẽ khép kín đường vành đai phía đông.
Kết nối giao thông giữa khu công nghệ cao với cảng Cát Lái, cảng biển Hiệp Phước và cầu Phú Mỹ.
Từ đó các phương tiện vận tải hàng hóa ra vào các cảng đi từ tỉnh miền Đông sang miền Tây không còn phải xuyên qua khu vực nội thành.
Giúp tăng năng lực giao thông của thành phố Hồ Chí Minh và các vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9.
Vào ngày hôm qua, thảo luận báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc tạm dừng thu phí sử dụng đường bộ.
Trên đầu phương tiện đối với xe mô tô, các thành viên chính phủ đã nhất trí đề xuất tạm dừng thu phí sử dụng đường bộ.
Đối với xe máy trên cả nước từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn.
Nguyên nhân của việc tạm dừng là do trong 3 năm thu phí, số tiền thu được không cao.
Trong 2 năm, năm 2013 và năm 2014, mỗi năm chỉ thu được trên 550 tỷ đồng.
Còn trong nửa đầu năm nay chỉ được gần 175 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, chế tài xử phạt đối với các trường hợp không nộp phí chưa khả thi.
Mặc dù việc thu phí này là hoàn toàn phù hợp với luật giao thông đường bộ và pháp lệnh phí, lệ phí.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải vẫn trình chính phủ tạm dừng thu loại phí vốn chưa có tiền lệ này.
Trước đó trong văn bản gửi Văn phòng Chính phủ, đồng thời gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Tài chính thừa nhận việc thu phí đường bộ với xe máy gặp nhiều khó khăn.
Hiệu quả không cao và kiến nghị chính phủ tạm dừng thu phí đối với xe máy từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Và sửa nghị định để bỏ thu phí xe máy như kiến nghị của Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương trước đó.
Việc tạm dừng thu phí đường bộ đối với xe máy sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Vì vậy từ nay cho đến cuối năm, các địa phương nếu chưa thu phí vẫn phải thu theo đúng quy định.
Đại diện Vụ Quản lý Phương tiện và Người lái, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết, hiện Tổng cục và các sở giao thông vận tải chưa thể thực hiện.
Việc cấp giấy phép lái xe quốc tế từ ngày 1 tháng 10 cho công dân Việt Nam.
Lý giải điều này theo ông Võ Minh Tuấn, Phó Vụ trưởng Vụ Quản lý Phương tiện và Người lái.
Để cấp giấy phép lái xe quốc tế phải liên quan đến công tác đấu thầu, phí và lệ phí cấp thuộc thẩm quyền thuộc Bộ Tài chính.
Hiện nay mới đang triển khai đấu thầu đơn vị cung ứng phôi bằng lái xe, sau đó mới đưa ra quy trình thực hiện.
Trên cơ sở đó, tính toán đưa ra phí cấp giấy phép lái xe, rồi đến khâu thẩm định giá.
Rồi mới đề xuất sang Bộ Tài chính để ban hành thông tư về phí và lệ phí cấp giấy theo giấy phép lái xe quốc tế.
Khi đó mới bắt đầu triển khai thực hiện cấp giấy phép lái xe.
Trước mắt, khâu kỹ thuật của hệ thống cấp giấy phép lái xe quốc tế cố gắng phấn đấu hoàn thành trong tháng 10.
Và chờ thiết bị của nhà thầu cung cấp để tập huấn cho các sở giao thông vận tải.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Sáng ngày 30 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với cảnh sát giao thông công an huyện Duy Xuyên.
Cùng địa phương ra quân xử lý vi phạm.
Qua đó, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 28 trường hợp vi phạm trật tự giao thông trong giờ cao điểm.
Trong đó 26 xe mô tô, một ô tô tải và một ô tô khách.
Đã có 6 trường hợp bị tước giấy phép lái xe có thời hạn, 7 trường hợp phạt tại chỗ và tạm giữ 9 xe mô tô.
Tuyến quốc lộ 1A qua tại ngã ba Nam Phước, địa bàn thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Giờ cao điểm, những người tham gia giao thông tranh nhau phóng xe giành đường để đi bất chấp luật lệ giao thông.
Thêm vào đó, nhiều hàng quán lấn chiếm lòng lề đường làm nơi buôn bán, gây cản trở giao thông.
Là mối hiểm họa lớn gây ra tai nạn giao thông.
Học viện Cảnh sát Nhân dân vừa phối hợp với Hiệp hội An toàn Giao thông Đường bộ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tổ chức tập huấn công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm quy định nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ cho lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Tham gia lớp tập huấn có trên 100 cán bộ chiến sĩ làm công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trong toàn công an tỉnh.
Đây là hoạt động nằm trong dự án tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới tại Việt Nam năm hai nghìn.
Thưa quý vị, tắt khóa điện, tự thả trôi dốc khi đổ đường đèo dốc dẫn đến hệ thống phanh mất tác dụng.
Đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra trên đoạn đường đèo dốc thuộc quốc lộ 2B của huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng.
Khuyến cáo, nhưng việc làm này rất nguy hiểm của nhiều người điều khiển xe máy vẫn tiếp diễn.
Điển hình, ngày 13 tháng 9 năm 2015, tại km số 20 quốc lộ 2B thuộc thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, xe mô tô biển kiểm soát 29T6 5209 do anh Phạm Văn Quyết sinh năm 1995, trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội điều khiển.
Chở sau là anh Nguyễn Trọng Đề, sinh năm 1992, trú tại huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Khi đang đổ đèo thì mất lái đâm vào lan can bên lề đường.
Hậu quả là anh Phạm Văn Quyết và anh Nguyễn Trọng Đề đều bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chiếc xe máy bị hư hỏng hoàn toàn.
Công tác khám nghiệm hiện trường và điều tra cho thấy chiếc xe bị mất phanh do trong quá trình xuống dốc, anh Quyết đã tắt khóa điện, tự thả trôi xe.
Quá trình điều tra các cái vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đoạn đường quốc lộ số 2B từ thị trấn Tam Đảo xuống đến trung tâm huyện thì chúng tôi rút ra một số cái nguyên nhân. Cái nguyên nhân khách quan.
Thì chúng tôi không nói nữa, nhưng nguyên nhân chủ quan.
Thì trước hết mà nói xác định một điều là thuộc về cái kỹ năng điều khiển phương tiện của người tham gia giao thông.
Người tham gia giao thông chưa hiểu về kỹ năng điều khiển phương tiện, do vậy là khi xuống dốc, đặc biệt là những loại xe tay ga là người điều khiển phương tiện tắt máy.
Tắt máy do hệ thống phanh không có hiệu lực và khi xuống đến đây thì tất cả không hiệu lực.
Người điều khiển phương tiện không thể làm chủ được phương tiện nữa, dẫn đến cái tai nạn.
Trước đó không lâu, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác cũng đã xảy ra tại km số 18 + 500 quốc lộ 2B làm hai người tử vong.
Anh Nguyễn Nam sinh năm 1982, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 19G.
49712 chở chị Nguyễn Thị Kim Thanh sinh năm 1983, trú tại tỉnh Yên Bái và cháu Nguyễn Thị Quỳnh sinh năm 2006 đi từ khu du lịch Tam Đảo xuống trung tâm huyện.
Khi đang đổ đèo đã không làm chủ được tốc độ, gặp khúc đường cua tay áo.
Nên chiếc xe đã lao xuống vực khiến anh Nam, chị Thanh tử vong, còn cháu Quỳnh bị thương nặng. Nguyên nhân của vụ tai nạn này là do tắt khóa điện xe máy và thả trôi xe khi đổ đèo. Do tuyến đường lên thị trấn Tam Đảo từ km 10 lên km 24 là đoạn đường quanh co, dốc nguy hiểm và nhiều đoạn là hẹp, khuất tầm nhìn, cho nên là thường hay xảy ra tai nạn. Thế và xuất phát từ tình hình trên thì.

Các vụ việc trên cũng là lời cảnh báo mọi người khi lưu thông trên tuyến đường này cần chấp hành nghiêm quy tắc giao thông, biển báo hiệu, chạy đúng tốc độ quy định.
Đặc biệt là không được tắt khóa điện khi đổ đường đèo dốc.
Phải mở khóa điện thường xuyên.
Và sử dụng ga để đảm bảo hệ thống phanh hoạt động bình thường.
Có như vậy mới tránh được các vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.